Chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình. Quốc hội thảo luận về Công ước 98. Cần sáp nhập xã phường trước Đại hội Đảng các cấp. Trong phần tin quốc
Thưa quý vị, hôm nay tạo thảo luận tại hội trường về việc gia nhập Công ước 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Các đại biểu cho biết cần chỉ rõ thuận lợi và thách thức khi tham gia công ước này để đảm bảo quyền lợi cho người lao động và doanh nghiệp.
Thảo luận tại hội trường, đa số đại biểu đồng tình với việc nước ta gia nhập Công ước số 98, một trong 8 công ước cơ bản của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Tính đến tháng 5 năm 2019, trên thế giới đã có 166 trong tổng số 187 quốc gia thành viên của ILO tham gia công ước này.
Tuy nhiên, một số đại biểu đề nghị Chính phủ cần rà soát, đánh giá đầy đủ các mặt không thuận lợi khi gia nhập Công ước số 98 để chủ động các phương án xử lý tốt nhất, không làm ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người lao động.
tổ chức tổ chức tổng liên đoàn lao động việt nam
Tổ chức và hoạt động theo hiến pháp và pháp luật.
Và là người đại diện cho cái công nhân và lao động.
Tới đây chúng ta sẽ là thành lập các cái tổ chức đại diện, tức là cho phép các cái đại diện.
Tổ chức đại diện cho người lao động được thành lập.
Thì vấn đề này, cái cơ sở pháp lý nó là như thế nào?
Tôi đề nghị phải nghiên cứu tái cấu trúc lại cái quỹ công đoàn.
Hiện nay là 2% quỹ công đoàn, kinh phí công đoàn là cái tổ chức của người sử dụng lao động đóng góp cho công đoàn.
Bây giờ có nhiều tổ chức của người lao động.
Thì không thể là quỹ công đoàn được.
Bởi vì các cái tổ chức đại diện khác của người lao động người ta cũng được hưởng cái điều này.
Cho nên tôi đề nghị là phải thành lập một cái quỹ lao động.
Hay là quỹ xây dựng quan hệ lao động hài hòa ở Việt Nam.
Tham gia làm rõ các vấn đề đại biểu Quốc hội băn khoăn, đại biểu Bùi Văn Cường nhấn mạnh.
Gia nhập Công ước số 98 là điều kiện, thời cơ và cũng là thách thức.
Mà tổ chức công đoàn Việt Nam phải đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Để tổ chức thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao.
Chúng tôi đang xin trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt cái đề án đổi mới tổ chức và hoạt động Công đoàn Việt Nam.
Trong tình hình mới.
Theo đó cũng sang thiết kế về mặt tổ chức, về mặt hoạt động.
Theo cái cách mà thông lệ quốc tế và kinh nghiệm của một số nước.
Liên quan đến việc kinh phí công đoàn.
Thì tôi cũng thống nhất với đại biểu Vũ Tiến Lộc là sẽ phải thiết kế lại.
Theo cái hướng là cái tỷ lệ đó sẽ có chia cho các tổ chức.
Đại diện người lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Cũng chỉ rõ khi tham gia Công ước số 98.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là tổ chức chính trị xã hội.
Còn những tổ chức công đoàn khác chỉ là tổ chức xã hội.
Chính phủ sẽ có quy định cụ thể về trình tự thủ tục gia nhập công đoàn.
Của các tổ chức này, cũng như quy chế về việc đình chỉ hoạt động như thế nào.
Trong quá trình chuẩn bị tham gia này, trình với Quốc hội tham gia.
Chúng tôi cũng đánh giá và rà soát đầy đủ.
Những khó khăn thách thức mà chúng ta phải vượt qua.
Trong đó có hai vấn đề rất lớn.
Đó là gì?
Làm sao để thúc đẩy thương lượng tập thể một cách thực chất.
Nhưng phải giữ vững được.
Cái quan hệ cũng như ổn định chính trị và xã hội.
Nhất là khi chúng ta cho việc ra đời.
Các cái tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Bên cạnh tổ chức của Tổng Liên Đoàn.
Chắc chắn là sẽ gặp những khó khăn thách thức nhất định.
Nhưng mà vấn đề quan trọng làm sao?
Phải biến cái khó khăn thách thức đó thành cái thuận lợi.
Theo dự kiến.
Ngày 14 tháng 6.
Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn.
việc gia nhập công ước số chín mươi tám này
Hôm nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7.
Các đại biểu thảo luận tại hội trường về Công ước 98.
Phóng viên đã có cuộc trao đổi bên lề hành lang.
Với các đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu thống nhất cao với việc Việt Nam.
Gia nhập Công ước số 98.
Nhằm tạo thuận lợi cho công đoàn tiến hành thương lượng.
Ký kết các thỏa ước lao động tập thể.
Một cách thực chất và hiệu quả.
Dù khi gia nhập Công ước số 98.
Việt Nam sẽ phải sửa đổi một số luật.
Để phù hợp với những quy định của công ước.
Tôi cho tất cả những vấn đề sửa đổi nó không có cái gì.
Ảnh hưởng lớn đến cái việc.
Mà chúng ta tham gia cái gia nhập này.
Tôi cho là gia nhập là phù hợp.
Không có điều gì băn khoăn lo ngại.
Khi mà cái việc tham gia.
Cái công ước 98 này rồi.
Thì sẽ có xuất hiện những cái tổ chức.
Của người lao động khác.
Mà không phải tổ chức công đoàn.
Do người lao động người ta thành lập.
Và ta tự độc lập.
Trong.
Cái hoạt động của doanh nghiệp.
Thì như vậy thì cái thách thức này.
Rất là lớn với tổ chức công đoàn.
Và để giải quyết cái vấn đề thách thức này.
Thì tổ chức công đoàn chính phải tự đổi mới mình.
Phải xây dựng và phải tổ chức nhiều cái hoạt động.
Phải đưa cái hoạt động của mình.
Về cơ sở.
Và cái chất lượng của đội ngũ cán bộ công đoàn.
Tại cơ sở nó phải cao hơn.
Các đại biểu cũng đánh giá.
Khi tham gia Công ước số 98.
Quyền lợi của người lao động cũng sẽ được luật hóa.
Một cách rõ ràng và cụ thể hơn.
Hiện nay là cái.
Thương lượng tập thể trong các doanh nghiệp.
Là có rồi.
Chứ không phải là khi mình tham gia công ước này.
Thì mới có cái thương lượng tập thể.
Nhưng thực tế là hiện nay chỉ có khoảng 60% thôi.
Do đó là cái yêu cầu là.
Khi có cái công ước này.
Thì cái việc luật hóa nó lên là rất là rõ.
Và như vậy thì các cái doanh nghiệp.
Người ta phải làm cái nhiệm vụ là.
Phải có cái ký kết thỏa ước lao động.
Và cái quyền thương lượng của.
Người lao động, các tổ chức bên trong doanh nghiệp.

là nó sẽ được nâng lên rất là nhiều
Và được luật hóa cũng như bảo vệ.
Các tổ chức của người lao động cũng như.
Cán bộ công đoàn bên trong các doanh nghiệp.
Sẽ được bảo vệ nhiều hơn ngày xưa.
Rất là nhiều.
Hiện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đang xây dựng.
Những chương trình hành động để sẵn sàng khi gia nhập Công ước số 98.
Việc gia nhập công ước này.
Tổ chức công đoàn sẽ được trao thêm quyền.
Để bảo vệ lợi ích cho người lao động.
Bên cạnh đó cũng thêm một luật hóa chính thức.
Để tổ chức công đoàn có tiếng nói trong doanh nghiệp.
Bảo vệ người lao động.
Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tháng 6.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu.
Đã thăm Cộng hòa Pháp.
Và tổ chức hội thảo lý luận lần thứ ba.
Với Đảng Cộng sản Pháp.
Trong các ngày từ mùng 3 đến mùng 5 tháng 6.
Đoàn đã có các cuộc làm việc với.
Quốc vụ Khanh Bộ châu Âu và Ngoại giao Pháp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Carole Buero Bona.
Và chủ nhiệm Ủy ban đối thoại.
Quốc hội Pháp Marianne de Sarnez.
Trong các buổi làm việc.
Đồng chí Hoàng Bình Quân đánh giá cao.
Những chuyển biến quan trọng trong quan hệ Việt Pháp.
Thời gian qua.
Trao đổi cụ thể các biện pháp thúc đẩy quan hệ.
Trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao vai trò ngày càng rõ của Pháp.
Ở khu vực Đông Nam Á.
Trong việc thúc đẩy quan hệ với EU.
Bên cạnh các cuộc gặp với chính giới.
Đoàn đã có cuộc gặp và làm việc.
Với các chính đảng ở Pháp như Đảng Cộng sản.
Đảng xã hội.
Đảng Nền Cộng hòa Tiến bước hiện đang là đảng cầm quyền.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 6.
Đoàn đại biểu Đảng ta cùng với Đảng Cộng sản Pháp.
Tổ chức hội thảo lý luận lần thứ ba.
Với chủ đề những cơ hội và thách thức.
Chủ yếu trong giai đoạn hiện nay.
Đối với vai trò chính trị của Đảng Cộng sản Pháp.
Tại châu Âu và đối với sự nghiệp đổi mới.
Phát triển đất nước của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thưa quý vị.
Với 3 năm.
Triển khai chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Nhiều cách làm hay, đổi mới.
Đã được Đảng bộ và nhân dân.
Tỉnh Thái Nguyên thực hiện.
Mang lại hiệu quả thiết thực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một buổi thu gom rác thải sinh hoạt.
Của tri hội phụ nữ tổ dân phố Phú Thái.
Phường Lương Sơn, thành phố Sông Công.
Tiền bán phế liệu của tri hội dùng để đỡ đầu.
Hai em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Mô hình này đang được Hội Phụ nữ Sông Công.
Tiếp tục nhân rộng tại tổ dân phố 9.
Phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công.
Còn mô hình lợn nhựa tiết kiệm.
Là cách mà hội phụ nữ xóm chùa.
Xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công.
Học và làm theo Bác.
Mỗi buổi sinh hoạt, mỗi hội viên dành ít nhất

Lợn nhựa, số tiền nhỏ.
Nhưng đã góp phần giúp đỡ những hội viên nghèo.
Trong tri hội phát triển kinh tế và thoát nghèo. Chị em nuôi lợn nhựa thì lúc mổ lợn nhựa ra thì là cho ra tôi vay được 12 triệu thì về tôi tậu được con bò, một con bò, xong đến lúc nó đẻ ra tôi lại gây thêm.
trong tri hội phát triển kinh tế và thoát nghèo
Học và làm theo Bác.
Được tỉnh Thái Nguyên vận dụng hiệu quả.
Vào nhiều phong trào như.
Xây dựng nông thôn mới, hiến đất làm đường.
Hỗ trợ nguyên vật liệu, ngày công.
Xây dựng bồn hoa, hệ thống rãnh thoát nước thải.
Và bảo vệ môi trường.
Việc thực hiện chỉ thị 05.
Đã lan tỏa đến khắp các huyện, thành thị.
Của tỉnh Thái Nguyên.
Và từ đó góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kinh tế chính trị.
Giữ vững an ninh quốc phòng của địa phương.
Cả nước ta có 16 quận, huyện.
Và 631 xã phường thị trấn.
Phải sáp nhập nhằm tinh gọn bộ máy.
Đây cũng là nhiệm vụ cấp bách.
Đối với các cấp ủy và tổ chức đảng.
Bởi sáp nhập không chỉ để tinh gọn.
Mà còn ổn định tổ chức.
Tạo tiền đề để Đại hội Đảng cấp cơ sở.
Diễn ra thuận lợi.
Cách làm của tỉnh Yên Bái là một điển hình.
Mời quý vị theo dõi.
Để việc sáp nhập xã phường được thuận lợi.
Tỉnh Yên Bái đã sớm tiến hành.
Sàng lọc cán bộ, giải quyết đội ngũ dôi dư.
Theo hướng bố trí công tác khác.
Với những người đủ tiêu chuẩn làm việc.
Hoặc giải quyết theo chính sách tinh giản biên chế.
Với những người không đủ điều kiện.
Và có cơ chế hỗ trợ rõ ràng.
Mỗi một tháng.
Nghỉ trước tuổi.
Là được 500.000 đồng.
Nhưng là không quá.
150 triệu đồng.
Và ngoài đó.
Những năm công tác mà trên 30 năm.
Thì sẽ được hưởng mỗi năm nghỉ.
Được một tháng lương.
Do vậy là tôi thấy là cái chế độ của nhà nước.
Là rất là.
Ưu đãi và rất là hợp lý.
Và rất là khuyến khích.
Đối với các đồng chí.
Mà đã gần hết tuổi.
Và trình độ năng lực có hạn.
Nhờ đó, ngay khi nghị quyết 32.
Của Chính phủ ban hành.
Yêu cầu sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Các cấp ủy và tổ chức đảng của tỉnh.
Đã có phương án quy hoạch nhân sự.
Sau sáp nhập, để chuẩn bị cho Đại hội Đảng.
Và bầu cử Hội đồng nhân dân cấp cơ sở nhiệm kỳ tới.
Đến đại hội 2000.
Chúng tôi có.
Xã phường.
Sẽ có đồng chí bí thư.
Và phó bí thư là không đủ tuổi tái cử.
Theo cái nhiệm kỳ đại hội.
Sẽ nghỉ. Chúng tôi tăng thêm.
Một cái phó bí thư của xã phường trước đại hội.
Thì sẽ điều động đồng chí bí thư.
Của một cái xã trong diện sáp nhập.
Về trước mắt là về làm phó bí thư.
Để gối vào đó để đến đại hội sẽ giới thiệu làm bí thư.
Đó là một trong những giải pháp chúng tôi đã tính đến.
Và rất mong muốn Trung ương và tỉnh.
Có cái.
Cơ chế.
Tức là cho bố trí.
Dự kiến sau sáp nhập.
Tỉnh Yên Bái sẽ giảm 7 xã.
Còn 173 xã.
Số lượng cán bộ dôi dư là 119 người.
Với sự chủ động và tích cực.
Tỉnh đã sẵn sàng tâm thế để triển khai đề án sáp nhập.
Với chính sách.
Riêng của Yên Bái.
Thì từ nay.
Trong lộ trình 5 năm.
trong nghị quyết sáu trăm năm mươi ba
Má là mỗi một năm là chúng ta giảm 20%.
Và tôi tin chắc rằng chưa đến 5 năm.
Đối với Yên Bái chúng tôi sẽ.
Với cái số lượng mà dôi dư này.
Thì chúng tôi sẽ bố trí một cách hợp lý.

Và sẽ giải quyết một cách triệt để.
Và sau 5 năm.
Thì đảm bảo các xã sau khi sáp nhập.
Sẽ đảm bảo đúng cái số lượng chỉ tiêu biên chế.
Mà Bộ Nội vụ đã giao.
Điều quan trọng hơn cả.
Là việc sáp nhập xã phường.
Cần phải tiến hành xong trước Đại hội Đảng cấp cơ sở.
Để tránh tình trạng vừa bầu xong nhân sự.
Đến khi sáp nhập lại phải làm lại lần nữa.
Dịch tả lợn châu Phi tiếp tục lan.

Thực hiện tốt việc quản lý bảo vệ.
Và phát triển rừng bền vững.
Thưa quý vị, kết thúc 20 ngày triển khai.
Dự án thí điểm làm sạch sông Tô Lịch.
Bằng công nghệ Bio Nano của Nhật Bản.
Mới đây, các chuyên gia đã công bố.
Những số liệu thống kê.
Kết quả của dự án.
Sau 20 ngày thí điểm xử lý ô nhiễm môi trường.
Sông Tô Lịch.
Bằng công nghệ nano bioreactor.
Độ dày lớp bùn ở sông Tô Lịch.
Đã giảm đi đáng kể.
Tại điểm B cách cầu Hoàng Quốc Việt 50 m.
Độ dày bùn giảm từ 91,3 cm xuống 72 cm.
Tại điểm C cách 110 m.
Độ dày giảm từ 96,7 cm xuống còn 76 cm.
Tại điểm D cách 210 m.
Độ dày bùn giảm từ 87,7 cm xuống còn 79 cm.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Mùi của nước sông cũng giảm đáng kể.
Dựa trên các chỉ số nồng độ NH3 mùi khai.
Và H2S mùi trứng thối.
Những chỉ số trên bước đầu có thể coi là những tín hiệu hết sức tích cực.
Hứa hẹn sẽ đem lại nhiều kết quả khả quan hơn.
Trong việc cải tạo lại không chỉ sông Tô Lịch nói riêng.
Mà còn cả hệ thống sông ngòi của Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa công bố.
Tuyến phố cấm taxi trên địa bàn.
Theo các khung giờ tương ứng.
Nhằm hạn chế nguy cơ ủn tắc giao thông.
Các tuyến đường phố cấm taxi.
Và xe hợp đồng dưới 9 chỗ cả hai chiều.
Trong các khung giờ cao điểm.
Từ 6 giờ đến 9 giờ.
Và từ 16 h 30 đến 19 giờ.
Bao gồm các đường Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương.
Đường Trường Trinh sẽ cấm từ đoạn Vương Thừa Vũ đến Tôn Thất Tùng.
Tuyến phố Khâm Thiên cấm chiều từ Lê Duẩn đi Ô Chợ Dừa.
Trừ ngày lễ thứ bảy và chủ nhật.
Được hoạt động 24 trên 24 giờ.
Cầu Trương Dương sẽ cấm theo chiều từ Nguyễn Văn Cừ sang Trần Nhật Duật.
Từ 6 giờ đến 9 giờ.
Trừ ngày lễ thứ bảy và chủ nhật.
Phố Hàng Bài đoạn từ Trần Hưng Đạo, Lý Thường Kiệt.
Sẽ cấm taxi xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Theo chiều Trần Hưng Đạo, Lý Thường Kiệt.
Từ 19 h đến 0 giờ các ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật.
Đặc biệt, các đường phố cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ cả ngày.
Gồm Phủ Doãn cấm triều tràng thi hàng bông.
Cầu Giấy Xuân Thủy cấm cả hai chiều.
Ngõ 897 Giải Phóng, cổng vào bến xe phía Nam.
Sẽ cấm taxi theo chiều từ đường Giải Phóng đi vào bến xe.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Đến ngày 7 tháng 6, 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố tỉnh Yên Bái.
Đã ghi nhận dịch tả lợn châu Phi.
Hiện tại dịch đang có chiều hướng phức tạp.
Và có nguy cơ phát triển nhanh, mạnh.
Ngay tại những địa phương vùng cao.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải là địa phương cuối cùng xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Ổ dịch nằm ở một hộ chăn nuôi của xã Nậm Khắt.
Với số lợn mắc bệnh phải tiêu hủy là 12 con.
Như vậy đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện.
Ở 573 hộ.

Xã, phường, thị trấn của 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Yên Bái.
Tổng số lợn chết và tiêu hủy là hơn 2.730 con.
Với trọng lượng hơn 117 tấn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương cần thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thường xuyên báo cáo với Ủy ban Nhân dân tỉnh về tình hình dịch.
Các địa phương ra soát quy trình bảo đảm hỗ trợ người chăn nuôi.
Có lợn tiêu hủy, phun khử trùng, tiêu độc khử triệt để.
Tại các vùng có dịch, vùng đệm.
Chú trọng đến công tác kiểm soát vận chuyển lợn và tiêu thụ các sản phẩm từ lợn.
Hạn chế ra vào vùng dịch.
Tới thời điểm hiện tại, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện.
Tại tất cả các huyện và thành phố của tỉnh Lạng Sơn.
Trong đó đã có hơn 11.000 hộ chăn nuôi lợn.
Tại 204 xã trên địa bàn tỉnh.
Có lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Với tổng số đàn lợn tiêu hủy lên đến hơn 76.000 con.
Chiếm khoảng 1/5 tổng đàn lợn toàn tỉnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có công điện khẩn.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng triển khai thành lập 12 chốt kiểm dịch.
Ngăn chặn, tăng cường kiểm tra, kiểm soát vận chuyển lợn.
Sản phẩm từ lợn trong và ngoài tỉnh.
Xử lý các trường hợp vi phạm về vận chuyển lợn mắc bệnh và nghi mắc bệnh.
Kịp thời huy động các lực lượng tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Đồng thời hướng dẫn các địa phương.
Người chăn nuôi tăng cường giám sát dịch bệnh.
Xử lý ổ dịch kịp thời.
Thực hiện chăn nuôi an toàn và hiệu quả.
Thưa quý vị, hơn một ngày kể từ khi trận mưa lớn.
Kèm theo lốc vào chiều tối ngày hôm qua.
Gây thiệt hại lớn về cây trồng.
Người dân huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Vẫn đang nỗ lực để khắc phục hậu quả.
Theo thống kê sơ bộ của Ủy ban Nhân dân xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy vào chiều tối ngày mùng 5 vừa qua.
Đã làm cho khoảng 15.
đã làm cho khoảng mười năm trụ hồ tiêu một cây cao su
Và 18 căn nhà bị tốc mái.
Tổng thiệt hại trên 3 tỷ đồng.
Trước thiệt hại do thiên tai gây nên.
Chính quyền địa phương đã tổ chức đến thăm hỏi, động viên.
Và tổ chức hỗ trợ các gia đình khắc phục thiệt hại.
Nhanh chóng ổn định.
Tuyên Quang là một trong ba tỉnh có độ che phủ của rừng lớn nhất trong cả nước.
Với tỷ lệ che phủ đạt trên 64.
Để phát huy lợi thế về rừng.
Công tác bảo vệ và phát triển rừng được các cấp.
Ngành địa phương của tỉnh quan tâm thực hiện quyết liệt.
Rừng tự nhiên được bảo vệ nghiêm ngặt.
Đẩy lùi tệ nạn phá rừng.
Năm 2018, gia đình anh Trần Văn Xuân.
Thôn Sít Sa, xã Minh Khương, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Nhận quản lý bảo vệ hơn 23 hectare rừng tự nhiên.
Với mức thù lao trên 10 triệu đồng mỗi năm.
Số tiền từ nhận khoán bảo vệ rừng là nguồn thu nhập ổn định.
Để anh trang trải cuộc sống, lo cho các con đi học.
Chúng tôi phải có trách nhiệm tuần tra.
Và phát hiện những cái.
Khu nào mà có xảy ra.
Những cái lấn chiếm.
Có thể là xâm hại.
Đến khi lâm sản.
Thì chúng tôi cũng có trách nhiệm báo cáo kịp thời.
Với lại Ủy ban nhân dân xã.
Và cán bộ kiểm lâm.
Trên địa bàn xã.
Xử lý kịp thời.
Huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Có diện tích rừng tương đối lớn.
Với trên 90 hectare.
Hạt Kiểm lâm huyện Hàm Yên đã phối hợp với.
Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn.
Tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm tra rừng, kịp thời phát hiện.
Và ngăn chặn những trường hợp vi phạm.
Đồng thời tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy rừng cấp xã.
Cũng như xây dựng phương án phòng chống cháy rừng.
Nhất là tăng cường công tác tuyên truyền.
Hai là phối hợp với.
Giữa hạt kiểm lâm và Ủy ban các xã thị trấn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm tra rừng.
Phát hiện và ngăn chặn.
Kịp thời các hành vi vi phạm.
Ủy ban nhân dân các xã phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng kiểm lâm.
Trong mặt khác là.
Nhân dân trên địa bàn huyện.
Cũng nhận thức cao về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Lực lượng kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang.
Cũng đã áp dụng hệ thống cảnh báo sớm cháy rừng.
Tới điện thoại thông minh của các lãnh đạo.
Tri cục Kiểm lâm và lãnh đạo các hạt.
Các trạm kiểm lâm.
Đồng thời thực hiện hệ thống bảng biển cảnh báo cấp cháy rừng.
Tại các khu trọng điểm về cháy rừng.
Từ năm 2018 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang không xảy ra các vụ cháy rừng.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Khai mạc Diễn đàn Kinh tế Quốc tế.
Saint Petersburg tại Nga.
Pháp Mỹ muốn đàm phán quốc tế.
Trong vấn đề hạt nhân Iran.
Diễn đàn Kinh tế Quốc tế.
Saint Petersburg thường niên lần thứ 23.
Dưới sự bảo trợ của Tổng thống Nga.
Đã khai mạc ngày hôm qua.
Tại cố đô Nga.
Đoàn Việt Nam do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
ủy viên bộ trưởng nga
Chính trị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Dẫn đầu đã tới tham dự.
Với chủ đề chính.
Định hình chương trình nghị sự cho sự phát triển bền vững.
Diễn đàn năm nay tập trung thảo luận bốn chủ đề.
Tìm kiếm sự cân bằng.
Trong nền kinh tế thế giới.
Nền kinh tế Nga, hiện thực hóa các mục tiêu phát triển quốc gia.
Công nghệ trong tương lai gần.
Và con người là trên hết.
Phát biểu trước lễ khai mạc.
Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh sự đóng góp đáng kể.
Của diễn đàn cho các vấn đề chính của thời đại.
Góp phần hình thành một chương trình nghị sự thực chất.
Và mang tính xây dựng.
Về hợp tác quốc tế rộng mở.
Nhằm đạt được sự phát triển bền vững và cân bằng.
Tổng thống Putin khẳng định.
Nga sẵn sàng hợp tác tích cực, bình đẳng với tất cả các quốc gia.
Các tổ chức khu vực và quốc tế.
Để bảo đảm tăng trưởng kinh tế chung.
Phát triển cơ sở hạ tầng giao thông, năng lượng và viễn thông.
Thúc đẩy các quá trình hội nhập.
Trong không gian Á Âu và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Mỹ có khả năng sẽ đợi đến khi.
Hội nghị thượng đỉnh G20.
Tại Nhật Bản kết thúc vào cuối tháng này.
Để quyết định liệu có áp đặt.
Các mức thuế mới đối với Trung Quốc hay không.
Đây là tuyên bố mới nhất.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về mối quan hệ thương mại đang căng thẳng hơn bao giờ hết.
Giữa hai cường quốc.
Mỹ và Trung Quốc.
Phát biểu với báo giới.
Tổng thống Trump cho biết.
Ông có kế hoạch hội đàm.
Với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20.
Diễn ra từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 6.
Tại thành phố Osaka của Nhật Bản.
Và chờ đợi điều gì sẽ xảy ra.
Tại cuộc gặp này.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Trung Quốc tuyên bố.
Nước này sẽ chiến đấu tới cùng.
Nếu như Mỹ có hành động làm leo thang căng thẳng thương mại.
Trước đó, ông Trump đã cảnh báo áp thuế.
Bổ sung đối với ít nhất 300 tỷ đô la hàng hóa.
Trung Quốc, nhưng không đưa ra thời điểm cụ thể.
Cũng như không cho biết.
Những mặt hàng nào sẽ bị áp thuế.
Tòa án tối cao tỉnh British Columbia, Canada.
Đã đồng ý với kế hoạch.
Của đội ngũ pháp lý bảo vệ quyền lợi.
Cho bà Mạnh Vãn Chu.
Giám đốc tài chính của tập đoàn công nghệ Trung Quốc.
Về việc mở phiên xem xét dẫn độ bà qua Mỹ.
Vào ngày 20 tháng 1 năm 2000.
Bà Mạnh Vãn Chu là con gái của tỷ phú sáng lập.
Gia tập đoàn công nghệ Huawei Nhậm Chính Phi.
Bị Canada bắt giữ tại sân bay Vancouver.
Hồi tháng 12 năm ngoái.
Theo yêu cầu của Mỹ.
Bà và tập đoàn Huawei bị cáo buộc.
Tội vi phạm các lệnh trừng phạt của Mỹ đối với Iran.
Trước đó, Tổng thống Trump từng nói.
Ông có thể cân nhắc can thiệp vào vụ việc này.
Nếu điều đó giúp tiến tới một thỏa thuận thương mại với Bắc Kinh.
Theo luật sư của bà Mạnh Vãn Chu.
Những bình luận của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cho thấy vụ việc liên quan đến bà.
Mang động cơ chính trị.
Và phá hủy tinh thần thượng tôn pháp luật.
Bà Mạnh Vãn Chu sau khi nộp 10 triệu đô la Canada.
Tiền bảo lãnh.
Bà được tại ngoại và sống trong nhà riêng ở Vancouver.
Nhưng phải đeo thiết bị theo dõi điện tử.
Và chịu sự giám sát của một công ty an ninh.
Liên minh châu Phi AU.
Vừa đình chỉ Sudan tham gia mọi hoạt động trong khối.
Cho đến khi một chính phủ dân sự.
Được thành lập tại nước này.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh.
Mâu thuẫn về việc chuyển giao quyền lãnh đạo đất nước.
Đang khiến cho Sudan lún sâu.
Và tình trạng bạo lực căng thẳng leo thang.
Hội đồng An ninh và Hòa bình của AU.
Đã đưa ra thông báo trên.
Sau cuộc họp tại trụ sở ở Ethiopia.
Đúng thời điểm bạo lực tại Sudan chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Các phe nhóm biểu tình cáo buộc.
Hội đồng quân sự chuyển tiếp sử dụng bạo lực.
Để giải tán cuộc biểu tình ngồi bên ngoài trụ sở Bộ Quốc phòng.
Trong khi Hội đồng quân sự chuyển tiếp bác bỏ cáo buộc trên.
Bộ Y tế Sudan cho biết.
Có 46 người thiệt mạng trong các vụ bạo lực.
Nhằm vào người biểu tình từ hôm 3 tháng 6.
Kể từ khi Tổng thống Sudan Omar al-Bashir bị phế truất.
Hàng nghìn người dân tiếp tục biểu tình đòi hội.
Đồng quân sự chuyển tiếp, chuyển giao quyền lãnh đạo đất nước.
Hai bên đã nhiều lần đàm phán.
Nhưng vẫn chưa thống nhất được về những nội dung cơ bản.
Pháp và Mỹ có chung mục tiêu.
Trong việc ngăn chặn Iran có được vũ khí hạt nhân.
Đồng thời, các cuộc đàm phán quốc tế.
Cần được tổ chức để đạt được mục tiêu này.
Tuyên bố trên được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đưa ra ngày hôm qua.
Trong cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tại thành phố Caen, miền Tây nước Pháp.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung.
Tổng thống Pháp khẳng định.
Nước này có chung ba mục tiêu với Mỹ về vấn đề Iran.
Bao gồm việc bảo đảm nước Cộng hòa Hồi giáo.
Không sở hữu vũ khí hạt nhân.
Giảm phát triển tên lửa đạn đạo.
Và hạn chế hoạt động của Iran trong khu vực.
Về phần mình, Tổng thống Trump cho rằng.
Iran đã suy yếu sau khi Mỹ thắt chặt.
Các lệnh trừng phạt đối với Tehran.
Tuy nhiên, ông cũng khẳng định sẵn sàng đàm phán với Iran.
Những phát biểu trên được đưa ra.
Trước khi hai nhà lãnh đạo Pháp và Mỹ.
Tiến hành các cuộc hội đàm song phương.
Trong khuôn khổ chuyến công du châu Âu.
Của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã có tới hơn 2.000 trường hợp nhiễm Ebola.
Kể từ khi căn bệnh này bùng phát.
Vào tháng 8 năm ngoái.
Tại Cộng hòa Dân chủ Congo.
Trong đó có 1.357 người đã tử vong.
Đây là đợt bùng phát nghiêm trọng thứ hai.
Do virus Ebola gây nên.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Một trong những nguyên nhân khiến tỷ lệ tử vong cao.
Là do phát hiện muộn.
Cứ bốn người mắc bệnh Ebola.
Thì có một trường hợp được phát hiện.
Khi quá muộn.
Chúng ta cần phải giải quyết được vòng luẩn quẩn.
Phát hiện muộn và dẫn đến các trường hợp tử vong.
Ngay tại địa phương và lây nhiễm sang người khác.
Khi một người nào đó chết do Ebola.
Nó sẽ là một thảm họa đối với cộng đồng.
Do đó cần phải phát hiện sớm trường hợp.
Và yêu cầu những người có tiếp xúc với bệnh nhân tiêm vaccine.
Các nhóm y tế của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đang phải đối mặt với sức ép lớn.
Để phát hiện sớm bệnh nhân.
Mỗi ngày, các nhóm này phải kiểm tra triệu chứng.
Cho 15.000 người bị tình nghi nhiễm bệnh.
Hiện bệnh dịch chưa được kiểm soát.
Và đang lan nhanh tại những khu vực nông thôn.
Hoạt động đi lại của người dân.
Và khám chữa bệnh ở một số khu vực xa nơi họ sinh sống.
Cũng khiến tình trạng lây nhiễm không giảm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay.
Của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.